Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố cho biết.
Siêu âm cho thấy bệnh nhi có khối áp xe dưới da ở vùng hàm và thành ngực.
CT scan ngực ghi nhận khối tổn thương kích thước rất lớn.
Chủ yếu vùng cổ bên phải, tạo ổ áp xe trong lồng ngực, có hoại tử bên trong.
Các bác sĩ nhiều chuyên khoa hội chẩn, phẫu thuật lấy mủ ở khối áp xe, bơm rửa dẫn lưu mủ.
Sau gần một tháng điều trị, tình trạng bé mới cải thiện dần.
Kết quả cấy mủ ra vi khuẩn tụ cầu vàng là Staphylococcus aureus.
Đây là loại vi khuẩn gây bệnh rất nặng, cứng đầu với nhiều kháng sinh.
Mới đây, bé trai 12 tháng tuổi ở Hà Nội tử vong vì suy đa tạng.
Viêm phổi, nhiễm trùng huyết do nhiễm tụ cầu khuẩn.
Vi khuẩn này thường gây ra nhiễm trùng, dẫn đến hình thành các ổ áp xe.
Nguy hiểm nếu không điều trị kịp thời.
Do đó khi trẻ sốt cao, mệt mỏi, ăn kém.
Cần đưa ngay đến các cơ sở y tế để thăm khám và điều trị kịp thời.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo phụ huynh cần cẩn thận chăm sóc trẻ chú đáo.
Chú ý chăm sóc rơ miệng trẻ nhỏ cũng như chải răng trẻ.
Tránh viêm nhiễm vùng hầu họng, gây nhiễm trùng mưng mủ.
tạo ổ mủ lan xuống trung thất, phổi, đưa trẻ đi tiêm ngừa đầy đủ theo lịch hẹn.
Theo các bác sĩ, vi khuẩn, đặc biệt là vi khuẩn tụ cầu Staphylococcus.
Là nguyên nhân chính gây ra các bệnh nhiễm trùng ở con người.
Tụ cầu là loại vi khuẩn có cấu trúc dương tính với gram.
có đường kính khoảng 1 micromet, thường tụ họp lại thành các nhóm giống chùm nho.
Chúng thường cư trú chủ yếu trên da và trong màng nhầy.
Thông thường, tụ cầu tồn tại trên cơ thể con người.
đặc biệt là trên da mà không gây ra bệnh hoặc chỉ gây nhiễm trùng da nhẹ.
Tuy nhiên, khi chúng xâm nhập sâu hơn vào huyết tương, khớp, phổi hoặc tim.
Có thể gây ra các tình trạng nhiễm trùng nghiêm trọng, đe dọa tính mạng của người bệnh.
Nguyên nhân nhiễm khuẩn tụ cầu vàng.
Nhiễm tụ cầu vàng ở bệnh viện.
Hầu hết các trường hợp bị nhiễm tụ cầu vàng thường xảy ra với những người phải ở trong bệnh viện dài ngày.
Hoặc ở các cơ sở chăm sóc sức khỏe như viện dưỡng lão, trung tâm lọc máu.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng còn liên quan đến quá trình thực hiện các thủ thuật.
Hoặc sử dụng các thiết bị xâm lấn như phẫu thuật, ống tiêm tĩnh mạch, thay khớp nhân tạo.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng ngoài cộng đồng.
Ngoài môi trường bệnh viện, con người cũng có thể nhiễm khuẩn tụ cầu vàng trong cộng đồng.
Thường bắt đầu từ một chiếc nhọt trên da, sau đó là lây lan qua đường tiếp xúc da kề da.
Đối tượng dễ mắc tụ cầu vàng trong cộng đồng nhất là những người tiêm trích ma túy.
có quan hệ đồng tính nam, những người sống trong môi trường chật hẹp, đông người và mất vệ sinh.
Nguyên nhân khác làm tăng nguy cơ nhiễm tụ cầu vàng.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ nhiễm tụ cầu vàng như sau.
Người đang dùng các thuốc ức chế miễn dịch, người bị rối loạn, suy yếu miễn dịch.
Người bị bệnh tiểu đường, người bị nhiễm HIVS, người đang lọc máu.
Người bệnh ung thư đang xạ trị hoặc hóa trị.
Người có các tổn thương da dưới dạng vết thương hở, côn trùng cắn, vết bỏng, eczema.
Người có bệnh hô hấp, người bị trầy xước da do vận động, chơi thể thao nhưng vệ sinh không đúng cách.
Những bệnh lý do tụ cầu vàng gây nên.
Ngộ độc thức ăn.
Khi ăn phải thực phẩm có nhiễm tụ cầu vàng sẽ sinh ra các độc tố ở ruột và gây nên tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Bệnh tình thường diễn biến cấp tính, khoảng vài giờ sau khi ăn với các triệu chứng như buồn nôn.
Nôn nhiều, đau quặn bụng, tiêu chảy.
Loại vi khuẩn này thường có ở thực phẩm không được đảm bảo vệ sinh trong quá trình chế biến và bảo quản.
Nhiễm trùng trên da và mô mềm.
Mụn nhọt là dạng bệnh trên da phổ biến nhất do tụ cầu vàng gây nên.
Vi khuẩn xâm nhập thông qua các lỗ chân lông và phát triển các túi mủ trong nang lông hoặc tuyến bã.
Da ở khu vực bị nhiễm khuẩn trở nên sưng đỏ.
Nhọt do tụ cầu vàng thường xuất hiện ở mông hoặc cánh tay.
Nếu nhọt xuất hiện ở quanh miệng thì rất nguy hiểm vì có thể gây ra nhọt ác tính.
Viêm mô tế bào.
Đây là dạng nhiễm trùng xảy ra ở lớp sâu hơn dưới da, là nguyên nhân gây sưng tấy và đỏ trên bề mặt da.
Bệnh này thường xảy ra ở chân và bàn chân.
Nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng trong bệnh viện có thể gây ra các bệnh nhiễm trùng như nhiễm trùng vết mổ, vết bỏng, nhiễm trùng đường hô hấp.
Viêm khớp do tụ cầu vàng gây nên thường xảy ra ở đầu gối, vai, hông và ngón tay, ngón chân.
Các dấu hiệu của bệnh bao gồm sưng và nóng tại các khớp, đau khớp dữ dội, sốt.
Nhiễm khuẩn huyết và viêm nội tâm mạc.
Trong các bệnh do nhiễm khuẩn tụ cầu vàng gây ra thì nhiễm khuẩn huyết và viêm nội tâm mạc là hai bệnh nặng nhất.
Hai bệnh này thường có liên quan với nhau và có diễn biến lâm sàng rất phức tạp.
Chiếm 30-40% các trường hợp bị bệnh do nhiễm tụ cầu vàng gây ra.
Đây là những bệnh cấp tính nặng và có thể gây tử vong.
Nặng nhất là nhiễm khuẩn máu và có khả năng gây tử vong cao do bị suy đa tạng.
Nhiễm khuẩn huyết.
Nhiễm khuẩn huyết do tụ cầu vàng là tình trạng nhiễm trùng nặng, thường khởi phát bằng một ổ nhiễm trùng.
Sau đó, vi khuẩn xâm nhập vào máu và đi theo đường máu đến các nội tạng.
Tại đây, chúng sẽ gây ra các ổ nhiễm trùng và đe dọa đến tính mạng người bệnh nếu không được loại bỏ sớm.
Viêm nội tâm mạc.
Đây là tình trạng viêm lớp lót bên trong tim, đặc biệt là ở những người dùng van tim nhân tạo hoặc người nghiện ma túy.
Viêm nội tâm mạc do tụ cầu vàng có biểu hiện như sốt cao đột ngột, xuất huyết dưới móng, da hoặc kết mạc mắt.
Bệnh có thể dẫn đến suy tim thứ phát do van tim bị tổn thương.
Hội chứng sốc nhiễm khuẩn.
Mặc dù rất hiếm gặp, nhưng hội chứng này có tính đột ngột và dễ gây nguy hiểm nhất.
Hội chứng này xảy ra khi vi khuẩn tụ cầu vàng phát triển nhanh và giải phóng nhiều độc tố.
Người bệnh thường có triệu chứng như sốt cao, thở nhanh và nông.
Có thể có những cơn ngừng thở, mạch nhanh và nhỏ khó bắt, tụt huyết áp, chân tay lạnh, nôn ói, tiêu chảy, đau cơ, rối loạn ý thức, hôn mê, tiểu ít hoặc vô tiểu.
Viêm phổi bệnh viện.
Tụ cầu vàng là nguyên nhân chủ yếu gây ra viêm phổi bệnh viện, bao gồm cả viêm phổi do thở máy.
Bệnh viêm phổi bệnh viện không phải là bệnh xuất hiện tại thời điểm nhập viện, mà chỉ xuất hiện sau ít nhất 48 giờ nhập viện.
Các triệu chứng là ho, sốt, đau tức ngực, khó thở, chụp X quang có hình ảnh tổn thương phổi.
Ngoài ra, tụ cầu vàng cũng có thể gây viêm phổi trong cộng đồng nhưng tỷ lệ không nhiều, chủ yếu ở các đối tượng như đang bị cúm.
Đang dùng corticosteroid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch, người có bệnh phế quản phổi mãn tính hoặc các bệnh hô hấp nguy cơ cao khác.
Nhiễm trùng hệ thần kinh.
Vi khuẩn tụ cầu vàng có thể gây ra viêm màng não mủ, áp xe não, áp xe ngoài màng cứng, tụ mủ dưới màng cứng.
Viêm tắc xoang tĩnh mạch nội sọ.
Bệnh thường diễn biến trở nặng với các dấu hiệu như sốt cao, nôn ói, nhức đầu, rối loạn ý thức, mơ hồ.
Biện pháp chẩn đoán nhiễm tụ cầu vàng.
Để chẩn đoán nhiễm trùng tụ cầu vàng, các bác sĩ sẽ tiến hành các bước sau đây.
Hỏi đáp yếu tố dịch tễ.
Các bệnh lý đã mắc, ví dụ như đặt van tim nhân tạo, phẫu thuật, thăm khám toàn diện và tìm đường vào của tụ cầu như vết thương ngoài da.
Thực hiện thủ thuật y khoa có can thiệp xâm lấn, lấy mẫu bệnh phẩm và nuôi cấy trong môi trường đặc biệt để tìm kiếm vi khuẩn và định danh.
Thực hiện các xét nghiệm sinh hóa như xét nghiệm máu, các chất phản ứng viên để đánh giá.
Thực hiện các xét nghiệm để đánh giá tình trạng nhiễm trùng tại các cơ quan trong cơ thể.
Gồm chụp X quang phổi, siêu âm tim, siêu âm ổ bụng, xét nghiệm nước tiểu, chọc gió thắt lưng.
Phòng ngừa nhiễm khuẩn trong cộng đồng.
Rửa tay đúng cách.
Rửa tay với xà phòng ít nhất 20 giây kèm theo các động tác vệ sinh toàn bộ kẽ tay, ngón tay và lòng bàn tay.
Có thể mang theo một chai nước khử trùng chứa ít nhất 62% cồn để tiện rửa tay nếu không có chỗ rửa ở gần.
Giữ vết thương sạch và che kín.
Các vết cắt, trầy xước được giữ sạch, băng kín bằng băng khô và vô trùng cho đến khi lành.
Mủ từ các vết thương thường là nơi chứa vi khuẩn tụ cầu, nên việc che phủ vết thương sẽ giúp ngăn chặn lây lan vi khuẩn.
Không dùng chung đồ cá nhân.
Không dùng chung vật dụng cá nhân như khăn mặt, khăn tắm, dao cạo râu, dao cắt móng, quần áo, đồ chơi thể thao.
Giảm rủi ro từ băng vệ sinh dạng tampon.
Băng vệ sinh tăm bông để lâu là nơi dễ sản sinh ra vi khuẩn tụ cầu vàng, từ đó gây ra hội chứng sốc nhiễm độc.
Vì vậy, nên thay băng vệ sinh thường xuyên, ít nhất 4 giờ một lần.
Tránh sử dụng kháng sinh bừa bãi.
Để hạn chế tính kháng thuốc kháng sinh của vi khuẩn tụ cầu vàng nói riêng và vi khuẩn nói chung.
Không nên tự ý dùng thuốc kháng sinh để điều trị khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Vệ sinh cá nhân sạch sẽ.
Giữ vệ sinh cá nhân bằng cách tắm rửa hàng ngày với nước sạch và xà phòng, nhất là sau khi vận động ra nhiều mồ hôi.
Vệ sinh răng miệng và họng bằng cách đánh răng và súc họng bằng nước muối nhạt trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy.
Hạn chế bệnh về đường hô hấp.
Nên đeo khẩu trang khi đi ra ngoài đường để tránh hít phải bụi bẩn.
Điều trị các bệnh viêm đường hô hấp, nhất là bệnh hô hấp trên như viêm họng, viêm mũi, viêm amidan, bệnh xoang cần điều trị dứt điểm, không nên để thành bệnh mãn tính.
Bảo đảm an toàn khi chế biến thực phẩm.
Thực phẩm chưa được nấu chín hoặc để lâu trong nhiệt độ phòng có thể bị nhiễm khuẩn tụ cầu vàng. Vì vậy, cần bảo đảm thức ăn luôn nóng trên 60 độ hoặc nguội ở 4,4 độ C trở xuống.
Bọc cẩn thận và cất trữ thức ăn trong tủ lạnh càng sớm càng tốt. Luôn rửa tay trước, trong và sau khi chế biến thực phẩm, vệ sinh dao thớt và mặt bàn trước và sau khi sử dụng.
Giặt sạch quần áo ga giường.
Nên giặt sạch đồ bằng nước nóng và thuốc tẩy chứa thành phần an toàn để loại bỏ vi khuẩn. Sấy khô bằng máy sấy sẽ tốt hơn là phơi khô quần áo ngoài trời.